Cảm ơn quý vị đã lựa chọn kênh YouTube Sức Khỏe và Đời Sống để cập nhật tin tức mỗi ngày.
Dịch bệnh tại Hà Nội đang trong những tháng ngày căng thẳng khi mỗi ngày ghi nhận hàng chục đến hàng trăm ca mắc mới.
Và có ca lây lan trong cộng đồng.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã ra chỉ thị các quán karaoke, quán bar, massage chưa được mở cửa.
Vừa qua đã tiếp tục phong tỏa một quán karaoke có nhân viên nghi mắc COVID-19 và tìm người liên quan đến ổ dịch này.
Vừa qua, cơ quan chức năng xã Đại Thắng, huyện Phú Xuyên đã thực hiện công tác phòng chống dịch.
Sau khi ghi nhận một trường hợp nghi ngờ mắc COVID-19 qua test nhanh.
Theo thông báo, ca nghi mắc COVID-19 là nữ bệnh nhân sinh năm 1997 tại thôn Tạ Xá.
Bệnh nhân là nhân viên một quán karaoke trên địa bàn.
Trao đổi với báo chí, một cán bộ thuộc lực lượng chức năng của xã Đại Thắng cho biết.
Trên đây mới là kết quả test nhanh.
Sau khi có kết quả bệnh nhân nghi ngờ dương tính SARS-CoV-2, chính quyền địa phương đã tổ chức truy vết.
Phun khử khuẩn và thực hiện công tác phòng chống dịch, chờ kết quả khẳng định của CDC Hà Nội.
Hiện tại, Sở Chỉ huy phòng chống dịch COVID-19 xã Đại Thắng đã ra thông báo tất cả các công dân.
Những ai đã tiếp xúc trực tiếp với bệnh nhân từ ngày 18 tháng 11 đến ngày 21 tháng 11.
Thì liên hệ với trạm y tế xã để khai báo.
Trước tình hình dịch Covid-19 trên địa bàn huyện diễn biến phức tạp.
Trung tâm y tế huyện thông báo tới các trường hợp làm việc tại quán karaoke.
Lập tức khai báo y tế với trạm y tế xã thị trấn nơi cư trú để được tư vấn hướng dẫn.
Cùng với đó thực hiện tốt thông điệp 5K của Bộ Y tế.
Khi mọi người có một trong những biểu hiện như sốt, ho, đau họng, khó thở, đau người, mệt mỏi, ớn lạnh.
Giảm hoặc mất vị giác, khứu giác, cần liên hệ ngay với trạm y tế xã nơi cư trú.
Để được hướng dẫn và làm xét nghiệm SARS-CoV-2 miễn phí nhằm phát hiện sớm nguy cơ mắc bệnh COVID-19.
Mặc dù toàn thành phố đều phải đang gồng mình phòng chống dịch bệnh.
Nhưng chúng tôi liên tục nhận được những tin tức đáng buồn về COVID-19.
Tiếp tục bản tin, chúng tôi sẽ cập nhật cho quý vị về tình hình Hà Nội tại phong tỏa 3 công ty.
Ở huyện Quốc Oai vì có công nhân nghi mắc covid mười chín.
Chính quyền huyện Quốc Oai, Hà Nội cho biết đã tạm phong tỏa ba công ty.
Onetech, Vinh Quang, Vietneri sau khi 11 công nhân.
Test nhanh dương tính SARS-CoV-2.
Công nhân nghi mắc Covid-19 Hà Nội tạm phong tỏa ba công ty ở huyện Quốc Oai.
Trung tâm Y tế huyện Quốc Oai, Hà Nội cho biết, huyện đã phong tỏa và dừng sản xuất tạm thời.
Đối với ba công ty trên địa bàn do có 11 công nhân test nhanh dương tính sars cov hai.
Cụ thể công ty Quantech test nhanh 8 trường hợp dương tính, một người xã Sài Sơn.
Bảy người đang trọ tại thôn Bùng, xã Phùng Xá, huyện Thạch Thất.
Công ty có 150 công nhân, trong đó có 48 công nhân ở Quốc Oai.
Công ty Vinh Quang có 694 công nhân, test nhanh hai trường hợp dương tính.
Ra soát sơ bộ công ty cùng tổ với F là 110 người, 33 người tiếp xúc gần.
Công ty Việt Neri ghi nhận một trường hợp test nhanh dương tính.
Cơ quan chức năng đã xác định 17 trường hợp tiếp xúc gần với f.
Những người này đang tạm thời cách ly, chờ kết quả khẳng định của nam công nhân nghi mắc covid 19.
Huyện đã yêu cầu phong tỏa toàn bộ công ty, cho phun khử khuẩn.
Hiện còn 20 người thực hiện ba tại chỗ tại công ty.
Các trường hợp liên quan khác đã gửi văn bản đến các địa phương để tiếp tục truy vết và cách ly theo quy định.
Với tình hình phức tạp hiện tại, Trung tâm Y tế huyện Quốc Oai tiếp tục điều tra, ra soát danh sách công nhân công ty.
Thông báo cho các xã thị trấn có công nhân làm tại công ty Quantech, Vinh Quang, Việt Neri đến trạm y tế khai báo và lấy mẫu xét nghiệm.
Ông Nguyễn Trường Sơn, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Quốc Oai cho biết.
Đã đề nghị các công ty triển khai đồng bộ các biện pháp phòng chống dịch để hạn chế dịch bệnh lây lan trong công ty và cộng đồng.
Các công ty bố trí mọi điều kiện thực hiện phương án ba tại chỗ cho cán bộ công nhân làm việc tại công ty trong thời gian ít nhất 7 ngày.
Đảm bảo giữ khoảng cách cả trong sản xuất và trong sinh hoạt, thực hiện truy vết các trường hợp liên quan.
Gửi thông báo đến các địa phương để quản lý đối với các trường hợp liên quan đến các ca nghi ngờ nhiễm covid mười chín.
Ngành y tế huyện Quốc Oai đang tiếp tục lấy mẫu các đối tượng ho, sốt và các đối tượng liên quan khác trên địa bàn.
Trước tình hình diễn biến phức tạp của SARS-CoV-2, Sở Y tế Hà Nội có công văn khẩn gửi Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã.
Về việc hướng dẫn triển khai cơ sở thu dung điều trị người bệnh COVID-19 gọi là trạm y tế lưu động.
Hà Nội triển khai trạm y tế lưu động để điều trị f.
Theo đó, với kế hoạch số 243 của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội về việc thực hiện quy định tạm thời, thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Đề nghị Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã phối hợp chỉ đạo các đơn vị chức năng trên địa bàn triển khai thành lập cơ sở thu dung.
Điều trị người bệnh covid mười chín không triệu chứng và triệu chứng nhẹ.
Cụ thể, người mắc COVID-19 không có triệu chứng là trường hợp nhiễm virus SARS-CoV-2 được khẳng định bằng xét nghiệm RT-PCR dương tính, nhưng không có triệu chứng lâm sàng.
Người mắc covid mười chín mức độ nhẹ là trường hợp có viêm đường hô hấp trên cấp tính, bao gồm người có các triệu chứng lâm sàng không đặc hiệu như sốt, ho, đau họng.
Nghẹt mũi, mệt mỏi, đau đầu, đau mỏi cơ, tê lưỡi, không mắc các dấu hiệu của viêm phổi hoặc thiếu oxy.
Tuy nhiên, không tiếp nhận các trường hợp bệnh nhân covid mười chín là phụ nữ mang thai.
Người mắc bệnh lý nền.
Sở Y tế Hà Nội đề nghị Ủy ban nhân dân các quận huyện thị xã phối hợp với các đơn vị chức năng trên địa bàn.
Triển khai thành lập cơ sở thu dung, điều trị người bệnh COVID-19, gọi là trạm y tế lưu động, không triệu chứng và triệu chứng nhẹ tại các địa bàn xã, phường, thị trấn.
Cụ thể, nhiệm vụ của các trạm y tế lưu động là thu dung, khám điều trị cho người bệnh COVID-19 nhẹ không triệu chứng.
Phát hiện sớm, xử trí cấp cứu kịp thời, chuyển viện khi người bệnh tiến triển ở mức độ vừa và nặng.
Các trạm y tế lưu động phải đảm bảo kiểm soát và ngăn ngừa lây nhiễm SARS-CoV-2 ra cộng đồng.
Căn cứ điều kiện thực tiễn của từng quận huyện thị xã để đề xuất mô hình tổ chức và ban quản lý điều hành trạm y tế lưu động phù hợp với tình hình của địa phương.
Theo đó, mô hình trạm y tế lưu động gồm một xe ô tô chuyên dụng, một kíp nhân viên y tế có 5 người, gồm một bác sĩ phụ trách, hai điều dưỡng, hai kỹ thuật viên, điều dưỡng xét nghiệm và một dược sĩ.
Căn cứ số lượng người bệnh có thể bố trí kiếp nhân lực y tế phù hợp, bảo đảm điều kiện hoạt động của cơ sở.
Tại mỗi trạm y tế lưu động được chia làm ba khu: khu vực đón tiếp, phân loại bệnh nhân, khu hành chính hậu cần, khu cách ly điều trị.
Riêng khu vực cách ly điều trị được chia làm hai loại đối tượng người bệnh, đó là phòng điều trị F khỏe mạnh không triệu chứng và phòng điều trị F triệu chứng nhẹ, gồm hắt hơi, sổ mũi, ho khan, v.v.
Ngoài ra, buồng bệnh bảo đảm thông thoáng, phòng bệnh của nam và nữ riêng biệt.
Ngày 22 tháng 11, Hà Nội ghi nhận 286 ca dương tính với SARS-CoV-2, trong đó có 98 ca cộng đồng.
Ngày 22 tháng 11, Hà Nội ghi nhận 286 ca bệnh dương tính với SARS-CoV-2, trong đó có 98 ca cộng đồng.
ngày hai mươi hai tháng mười một hà nội ghi nhận hai trăm tám mươi sáu ca bệnh dương tính với sars cov hai trong đó có chín mươi tám ca cộng đồng
ngày hai mươi hai tháng mười một hà nội ghi nhận hai trăm tám mươi sáu ca dương tính với sars cov hai trong đó có chín mươi tám ca cộng đồng